Giai cấp nông dân, nền kinh tế nông nghiệp và khu vực nông thôn luôn là trụ đỡ của nền kinh tế.
Là chỗ dựa trung thành, vững chắc của Đảng, của nhân dân.
Mỗi khi đất nước gặp khó khăn, gian khổ, chúng ta đều tin tưởng một giai cấp nông dân Việt Nam.
Tự cường, sáng tạo trong giai đoạn mới, một tầng lớp nông dân mới trung thành với Tổ quốc.
Có kiến thức khoa học công nghệ để vươn lên mạnh mẽ, có khát vọng để xây dựng đất nước phồn vinh.
Đó là phát biểu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Hội Nông dân Việt Nam.
Đón nhận huân chương Hồ Chí Minh và tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 5 giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Đồng thời tuyên dương tri hội trưởng xuất sắc diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Hội Nông dân Việt Nam đã tiếp tục thực hiện tốt vai trò là cầu nối tin cậy giữa Đảng.
Nhà nước với giai cấp nông dân, chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước, tích cực tham gia giám sát.
Phản biện xã hội, tham gia góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền, công tác hội.
Chúng ta có thể khẳng định rằng giai cấp nông dân, nền kinh tế nông nghiệp và khu vực nông thôn.
Luôn là trụ đỡ của nền kinh tế, là chỗ dựa trung thành, vững chắc của Đảng, của nhân dân.
Mỗi khi đất nước gặp khó khăn, gian khổ.
Những thành tựu quan trọng về nông nghiệp, nông thôn và nông dân đã góp phần giữ vững an ninh lương thực quốc gia.
Xây dựng nông thôn mới ngày càng văn minh hiện đại.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Chính vì vậy, Đảng và Nhà nước ta đã xác định nông nghiệp, nông dân, nông thôn có vị trí chiến lược.
Trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc là cơ sở và lực lượng quan trọng.
Để phát triển kinh tế xã hội, giữ vững ổn định chính trị, bảo đảm an ninh quốc phòng.
Giữ gìn, phát huy bản sắc văn hóa dân tộc và bảo vệ môi trường sinh thái của đất nước.
Bên cạnh những thành tiệu đã đạt được thì vẫn còn nhiều bất cập trong chỉ đạo nông nghiệp nông thôn.
Việc xây dựng thương hiệu sản phẩm chưa tốt, bảo hiểm nông nghiệp làm chưa được nhiều.
Đầu tư vào nông nghiệp vẫn còn ít, cơ sở vật chất ở nông thôn miền núi, nhất là vùng sâu vùng xa vẫn còn khó khăn.
Thủ tướng yêu cầu nông dân và tổ chức hội cần không ngừng đổi mới, nỗ lực phấn đấu vươn lên.
Nâng cao chất lượng tổ chức, phương thức, hiệu quả hoạt động. Tất cả chúng ta đều tin tưởng một giai cấp nông dân Việt Nam tự cường, sáng tạo trong giai đoạn mới. Một cấp nông dân mới trung thành với Tổ quốc, có kiến thức khoa học công nghệ, có khát vọng để xây dựng đất nước phồn vinh. Các cấp cần tiếp tục đổi mới nội dung, phương thức.
Động thực hiện tốt hơn nữa công tác tuyên truyền, vận động, đoàn kết để nông dân thực sự trở thành lực lượng cách mạng, lực lượng kinh tế, chính trị, xã hội to lớn và mạnh mẽ của Đảng và Nhà nước và nhân dân ta trong giai đoạn mới.
Chúng ta cần huy động và sử dụng có hiệu quả mọi nguồn lực của giai cấp nông dân và các thành phần kinh tế trong nước và nước ngoài.
Làm cho nông nghiệp, nông dân, nông thôn nước ta có bước phát triển nhanh, bền vững hơn nữa.
Phấn đấu thực hiện mục tiêu xây dựng một nền nông nghiệp thịnh vượng, nông dân giàu có, nông thôn văn minh, hiện đại.
Thủ tướng yêu cầu cần phải xây dựng đội ngũ cán bộ hội có bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức tốt.
Có tư duy sáng tạo, nhiệt tình, tâm huyết với công tác hội, có trình độ chuyên môn.
Nghiệp vụ, kỹ năng vận động nông dân đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thủ tướng đề nghị hội phát động các phong trào thi đua người nông dân sản xuất.
Kinh doanh giỏi, đoàn kết giúp nhau làm giàu và giảm nghèo bền vững.